Bắt đầu từ tháng 3 này, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng và Bình Thuận sẽ là 5 địa phương đầu tiên trong cả nước.
Thực hiện thí điểm dịch vụ thu phạt xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Các phần mềm cùng công tác tập huấn cho lực lượng cảnh sát giao thông tại 5 địa phương hiện đã được hoàn thiện để có thể triển khai thực hiện ngay.
Như vậy, khi người dân vi phạm giao thông có thể thực hiện thanh toán trực tuyến và nhận kết quả tại nhà thông qua Bưu điện Việt Nam.
Dự kiến trong thời gian tới, nhiều dịch vụ công trực tuyến khác cũng sẽ được triển khai như là nộp thuế trực tuyến, đăng ký khai sinh, cấp phiếu lý lịch tư pháp, đổi giấy phép lái xe mức độ 4 hay là xác nhận căn cước công dân.